Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tối qua tại Hà Nội, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã phối hợp với Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên Giữ trọn niềm tin với Đảng.
Thông qua các tiết mục nghệ thuật đặc sắc đã nêu bật truyền thống của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Nguyện tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, gương cao ngọn cờ cách mạng, xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng vinh quang, phồn thịnh.
Đồng thời thể hiện hai lực lượng công an nhân dân và quân đội nhân dân luôn đoàn kết, hiệp đồng, phối hợp chặt chẽ, bảo vệ vững chắc nền độc lập.
Chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, làm tiền đề quan trọng để đất nước hội nhập và phát triển.
Hình ảnh quân đội nhân dân và công an nhân dân đã trở thành.
Điểm tựa bình yên, vững chắc của nhân dân.